Tại Hà Nội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự Đại hội thi đua yêu nước ngành ngân hàng lần thứ 8.
Giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2020, cùng dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đánh giá cao nỗ lực.
Kết quả mà ngành ngân hàng đã đạt được trong 5 năm qua, góp phần quan trọng vào việc ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, tập trung tháo gỡ khó khăn cho hoạt động sản xuất kinh doanh, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Với vai trò huyết mạch của nền kinh tế, góp phần kiểm soát lạm phát, ổn định kinh tế vĩ mô.
Tạo nền tảng quan trọng thúc đẩy tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ sau đại dịch.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị toàn ngành tiếp tục nghiên cứu, học tập và vận dụng sáng tạo tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
về thi đua yêu nước, thực hiện tốt chỉ thị số 34 ngày 7 tháng 4 năm 2014 của Bộ Chính trị. Thường xuyên đổi mới hình thức, biện pháp tổ chức phát động thi đua để tránh sự dập khuôn, cứng nhắc.

Và chú trọng khen thưởng đến tập thể nhỏ và những người lao động trực tiếp.
Tại đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước đã trao huân chương lao động hạng nhất, hạng nhì, hạng ba cho một số tập thể và cá nhân.